Sau 4 lần kéo dài các biện pháp giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Tp Hcm chính thức quyết định áp dụng chỉ thị 16 từ 0 giờ ngày 9 tháng 7.
Lãnh đạo tp Hcm cũng chỉ đạo các sở ngành tạm ngưng hoạt động các loại hình vận tải công cộng.
Xe hai bánh kết nối công nghệ với hành khách xe ôm.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm cho biết hiện nay số ca nhiễm COVID-19 tại tp Hcm tăng nhanh.
Tuy nhiên, nguồn lực của thành phố vẫn đảm bảo.
Vì vậy đề nghị người dân không cần tích trữ hàng hóa, không tập trung đông người tại siêu thị hay chợ truyền thống.
Đồng thời kêu gọi người dân hãy tin tưởng, chung sức cùng với lãnh đạo thành phố trong thời gian 15 ngày giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16, phát huy tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình là pháo đài chống dịch.
Đồng thời ủng hộ cảm thông khi thành phố áp dụng giãn cách xã hội.